Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt và xây dựng công trình thủy vì có hành vi đổ xuống biển chất thải thông thường của các phương tiện vận tải mà không được xử lý theo quy định với số tiền là hơn 700 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Đà Nẵng trong quá trình trục vớt tàu Sao Thủy chở nguyên liệu dùng sản xuất xi măng bị chìm tại khu vực cảng biển Đà Nẵng, công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt và xây dựng công trình thủy có biểu hiện xả thải trực tiếp ra môi trường nên tiến hành xác minh.
phòng cảnh sát môi trường công an tp đà nẵng trong quá trình trục vớt tàu sao thủy trở nguyên liệu dùng sản xuất xi măng bị chìm tại khu vực càng biển đà nẵng công ty trách nhiệm hạn trục vớt tàu sao thủy có biểu hiện xả thải trực tiếp ra môi trường nên tiến hành xác minh